Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội thông qua nghị quyết về việc điều chỉnh nghị quyết số 15 2013 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Về cơ chế tài chính áp dụng đối với các cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, mức trần học phí của cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao được áp dụng từ năm học 2016-2017 đến hết năm học 2019-2020 như sau.
Trường mầm non, tiểu học năm học 2016-2017 là 3.900.000 đồng một học sinh một tháng.
Năm học 2019-2020 là 5.100.000 đồng một học sinh một tháng, tăng từ 8,51.
Với bậc trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Năm học 2016-2017 là 4.100.000 đồng một học sinh một tháng.
Năm học 2019-2020 là 5.300.000 đồng một học sinh một tháng, tăng từ 8,16% đến 9,7.
Điều đó đồng nghĩa với việc mỗi năm các bậc từ mầm non, tiểu học đến trung học cơ sở, trung học phổ thông đều tăng thêm 40.000 đồng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đề xuất tăng trần học phí trường chất lượng cao.
Từ các bậc mầm non, tiểu học đến trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Từ năm học 2015-2016 đến năm 2019-2020 mới đây của Sở Giáo dục và Đào tạo cùng Sở Tài chính Hà Nội đã làm dấy lên nhiều luồng ý kiến.
Nếu đề xuất này được đi vào thực hiện sẽ có tác động như thế nào đến các trường chất lượng cao?
Cũng như các bậc phụ huynh và các em học sinh.
Bên cạnh đó, việc tăng trần học phí các trường chất lượng cao này liệu có đảm bảo chất lượng giáo dục tương xứng?

Trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay vị khách mời Thạc sĩ Lê Thị Lan Anh.
Viện trưởng Viện Phát triển Giáo dục và Trí tuệ Việt để cùng trao đổi kỹ hơn về vấn đề này.
Thưa bà, những tiêu chí để lựa chọn một trường chất lượng cao là gì?
Tiêu chí để lựa chọn một trường chất lượng cao thì phải dựa trên cái tiêu chí đặt ra của Bộ Giáo dục và Sở Giáo dục.
Hiệu trưởng phải đảm bảo yếu tố xuất sắc, đội ngũ cán bộ giáo viên, các chuyên gia đào tạo phải có chất lượng trên chuẩn.
Nghĩa là trên mức chuẩn bình thường. Rồi ngoài ra yếu tố về cơ sở vật chất, trang thiết bị, phòng học đa chức năng, kết nối internet, rồi bể bơi.
Ngoài ra phải đào tạo được về kỹ năng sống cũng như là chương trình tiếng Anh.
Chiếu theo những tiêu chí đó thì liệu rằng là những trường được gọi là trường chất lượng cao ở cả nội và ngoại thành Hà Nội có trường nào thực sự đạt tiêu chí không ạ?
Các trường nội và ngoại thành hiện tại đang trong quá trình hoàn thiện.
Mỗi một trường có một cái điểm mạnh khác nhau, có trường có điểm mạnh về giáo viên, có trường có điểm mạnh về chương trình, có trường có điểm mạnh về cơ sở vật chất.
Tuy nhiên, dù là cái điểm mạnh đó là gì thì tất cả các cái trường nó đều chưa đạt được cái yếu tố hoàn thiện 100% để chúng ta coi rằng là đó là một cái trường chất lượng cao một cách hoàn chỉnh theo đúng cái yêu cầu bộ đặt ra.
Trở thành trường chất lượng cao đồng nghĩa với việc trường phải tự chủ về mặt tài chính và các hoạt động của trường.
Vậy thì đây có được coi là.
Một khó khăn không ạ?
Thông thường, các trường công hiện tại ở Việt Nam là được bao toàn bộ vấn đề thu chi.
Thế nhưng với một cái trường chất lượng cao thì họ phải thu một cái mức học phí và họ phải trang trải toàn bộ từ việc trả lương giáo viên, chăm sóc y tế, các hoạt động ngoại khóa, trang thiết bị cơ sở vật chất, vân vân.
Để đảm bảo được cái việc vận hành cái trường của mình theo đúng cái yêu cầu đặt ra của giáo dục.
Vai trò của hiệu trưởng không chỉ là vai trò chuyên môn nữa mà còn là một người quản trị.
Những cái trường chất lượng cao của chúng ta muốn đảm bảo được cái tiêu chí mà tiệm cận đến những cái đề án đặt ra thì tôi nghĩ rằng là đấy là thực sự là một thách thức.
Vậy còn câu chuyện về đội ngũ giáo viên hay là công tác tuyển sinh thì sao?
Theo tôi được biết thì các trường chất lượng cao hiện tại ở Hà Nội thì khi mà bắt đầu trong cái đề án xây dựng trường thì phòng giáo dục đã có một cái động thái là chấm những cái giáo viên ưu tú của các trường trong cái địa bàn của mình và đưa về giảng dạy trong cái trường đó.
Thành ra là cái đội ngũ giáo viên đầu vào của họ đã rất là tốt.
Tuy nhiên, để đảm bảo được cái tiêu chí của trường chất lượng cao thì đội ngũ giáo viên cần phải được đầu tư nhiều hơn nữa về mặt phương pháp giảng dạy, về mặt nâng cao cái kỹ năng của bản thân.
Yếu tố thứ hai là yếu tố về công tác tuyển sinh.
Nếu như mà với các trường bình thường là chúng ta cứ hết từ mầm non lên tiểu học theo đúng tuyến, lên cấp 2 theo đúng tuyến.
Thế nhưng với trường chất lượng cao thì bắt buộc phải yếu tố xét đầu vào.
Và xét đầu vào như thế thì nó dẫn đến một cái hiện tượng là cái nhu cầu của người dân vào những cái trường chất lượng cao rất là lớn.
Trong khi là nhà trường lại không thể đảm bảo được cái yếu tố là phổ cập đại trà.
Nhưng tôi nghĩ rằng thách thức đó cũng là tạo ra một cái cơ hội đối với trường công chất lượng cao.
Bởi vì sao?
Bởi vì họ có quyền được lựa chọn những cái học sinh mà có cái đầu vào tốt hơn để đảm bảo là yếu tố bản thân cái mặt bằng đầu vào của học sinh đã tốt.
Thì cái đầu ra nó cũng sẽ có cơ hội đạt được cái đầu ra tốt hơn.
Thưa quý vị.
Và các bạn.
Cho đến nay, Hà Nội đã có 8 trường được công nhận là trường chất lượng cao.
Trong số ấy, không phải trường nào cũng được đầu tư một cách đầy đủ các phương tiện kỹ thuật, máy móc, đội ngũ giảng viên như theo tiêu chí đã đặt ra.
Một số trường vẫn còn gặp nhiều khó khăn trong việc xây dựng một trường chuẩn chất lượng cao theo quy định.
Phóng sự sau do chúng tôi thực hiện tại một trường chất lượng cao tại Hà Nội.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trường tiểu học Đoàn Thị Điểm là một trong những trường chất lượng cao trên địa bàn Hà Nội.
Đã luôn nỗ lực trong việc xây dựng trường chất lượng cao.
Từ việc đầu tư các phương tiện kỹ thuật, máy móc cho đến đội ngũ giảng viên.
Tuy nhiên, để đạt được những tiêu chí đúng với chuẩn thì nhà trường cũng gặp phải không ít những khó khăn.
Khó nhất là vấn đề xây dựng đội ngũ và vấn đề xây dựng chương trình.
Khi mà mình phấn đấu để đạt được trường chất lượng cao cũng đã khó.
Nhưng nếu bây giờ mình giữ để mãi mãi nó là chất lượng cao.
Thì cái đấy.
Là đòi hỏi lãnh đạo của các nhà trường chất lượng cao phải luôn luôn đổi mới.
Trước quyết định tăng trần học phí, trường tiểu học Đoàn Thị Điểm cũng có phương án thay đổi phù hợp.
Trong cái quá trình xây dựng trường chất lượng cao thì chúng tôi đã đưa cái hợp tác quốc tế vào rồi.
Mục tiêu của trường chúng tôi là đào tạo cái học sinh để mà trở thành những cái người công dân toàn cầu.
Cho nên khi mà đã là một trường chất lượng cao rồi thì chúng tôi hướng tới cái tiêu chí.
Đưa ra nhiều cái giải pháp để hợp tác quốc tế.
Tuy nhiên, việc để tiệm cận với những tiêu chí chất lượng cao do sở đề ra, các trường tiểu học còn gặp nhiều khó khăn, không chỉ về mặt tài chính.
Với những tiêu chí về chất lượng, nhiều trường cho rằng để có được con số 40% giáo viên giỏi là rất khó.
Hay với tiêu chí đánh giá học sinh, chẳng hạn như với học sinh tiểu học, trường chất lượng cao phải đảm bảo 80% trở lên học sinh xếp loại giỏi, không quá 5% học sinh xếp loại trung bình.
Là không phù hợp.
Vì hiện nay chúng ta đang đánh giá theo thông tư 30, không có quy định đánh giá chất lượng học sinh trung bình.
Như vậy có thể thấy rõ ràng rằng để mô hình này đạt được kết quả như mong muốn và nhân rộng thì ngành giáo dục thủ đô cần có lộ trình phù hợp.
Thưa bà Lan Anh, mới đây Sở Giáo dục và Đào tạo cùng Sở Tài chính Hà Nội đã gửi tờ trình đến Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc đề xuất điều chỉnh nghị quyết 15.
NQHDND thành phố Hà Nội về cơ chế tài chính đối với trường chất lượng cao.
Theo bà thì cơ chế tài chính đó có phù hợp với thời điểm hiện tại của nhiều trường công lập hay là ngoài công lập ở Hà Nội hay không?
Ở Việt Nam, các trường chất lượng cao khi mà buộc phải đưa vào cái việc đầu tư trang thiết bị cơ sở vật chất cũng như là học phí cao đó.
Cũng giúp cho cái việc thay đổi cũng như là nâng cao cái đời sống của cán bộ giáo viên, thì tôi nghĩ rằng đấy là một cái động thái tốt.
Tuy nhiên cái mức tăng thì chúng ta sẽ tăng theo lộ trình, không ngay lập tức mà chúng ta tăng kịch trần.
Mà mỗi một cái địa bàn, ví dụ ở quận nội thành chúng ta sẽ có một cái mức trần khác nhau và mức ngoại thành chúng ta có mức trần khác nhau.
Vẫn có rất là nhiều ý kiến cho rằng là việc tăng trần học phí này thì mới chỉ chú ý đến câu chuyện thu chi thôi mà không đề cập đến chất lượng giáo dục.
Không biết là ý kiến của bà về việc này như thế nào?
Chúng ta đừng quá coi trọng rằng là cứ trường chất lượng cao là phải thu học phí cao.
Mà bên cạnh đó các trường cần phải có cái.
Lộ trình và cái yêu cầu rất là cao về mặt chuyên môn của Sở Giáo dục đối với các trường chất lượng cao.
Học phí chỉ là cái bước nền tảng căn bản.
Còn cái quan trọng hơn là vấn đề con người.
Từ các thầy cô giáo, đội ngũ cán bộ giáo viên và cái sự đầu tư trang thiết bị của các sở giáo dục đạt được cái hiệu quả đầu ra như thế nào.
Cái đó mới là cái quan trọng.
Tôi thì cũng hoàn toàn đồng ý rằng câu chuyện ở đây không phải chỉ là mỗi mức phí không thôi mà còn là con người nữa.
Thế nhưng mà rõ ràng mức trần học phí cao nhất của trường chất lượng cao trên địa bàn Hà Nội được đề nghị thì cao hơn so với mức học phí đại trà hiện hành.
Và có rất nhiều ý kiến thì cho rằng là mức trần học phí này quá cao so với mức thu nhập của người dân.
Vậy bà nghĩ sao?
Khi mà chúng ta chưa đảm bảo được cái đời sống cho giáo viên dựa trên cái nền giáo dục công hiện tại.
Thì chúng ta có một cái mô hình trường chất lượng cao để thay đổi cái điều đó đi.
Thay đổi cái cơ hội cho giáo viên đi.
Hay là thay đổi cái cơ hội để trẻ được tham gia nhiều.
Hoạt động vui chơi giải trí sáng tạo trong hệ thống trường công chất lượng cao mà chúng ta tiệm cận với mô hình quốc tế.
Thì tôi cho rằng là cái mức học phí như hiện tại không phải là mức cao.
Một yếu tố nữa đó là chúng ta phải hiểu rằng là trường chất lượng cao đang là mô hình thí điểm.
Mà sau đó thì nếu như cái mô hình đó thành công mà có thể mở rộng được đại trà.
Thì chúng ta sẽ có nhiều trường như vậy, dần dần xây dựng cái mô hình chất lượng cao.
chúng ta có nên đánh đồng giữa trường công lập chất lượng cao và trường chất lượng cao
Trường công lập chất lượng cao khu vực nội thành và ngoại thành hay không?
Thứ nhất là về mặt tài chính, chúng ta có thể cân đối cái mức thu học phí làm sao cho phù hợp với dân cư của từng khu vực, của từng vùng miền giữa nội thành và ngoại thành.
Tuy nhiên là về mặt chất lượng, chúng ta cố gắng để có thể đạt được đến cái chất lượng tốt nhất.
Song cũng rất là khó để có thể đánh đồng được.
Tuy nhiên là nếu như có thể chúng ta đạt được đến cái yếu tố chất lượng cao với cái mức học phí không quá chênh nhau giữa nội và ngoại thành.
Thì đó là một cái điều tuyệt vời hơn.
Thưa quý vị và các bạn, việc đề xuất mức tăng học phí các trường công lập chất lượng cao trong địa bàn thành phố Hà Nội năm học 2016-2017 sẽ tác động như thế nào đến các trường và các bậc phụ huynh?
Chúng ta hãy cùng lắng nghe ý kiến chia sẻ của chính những người trong cuộc.
Nói chung tôi ủng hộ cái xây dựng cái trần đó.
Nhưng mà đi vào vận dụng thì mỗi trường khác nhau.
Và tôi nghĩ ở đây phải có cái tính tự lực, tính tự chủ và tinh thần sáng tạo rất nhiều.
Của mỗi trường thì mới có thể đạt được cái điều đó.
Và nếu như các trường tự chủ, các trường sáng tạo, tạo ra được một cái chất lượng cao, tạo ra một cái dịch vụ tương xứng.
Thì tôi nghĩ đó là cái cơ hội để cho các trường phát triển.
Từ trước nay chúng ta chỉ có một số trường như là trường Amsterdam là trường chuyên thì không gọi là chất lượng cao.
Mà trường chuyên thì lại học phí không như thế.
Mà giảng dạy thì chất lượng của người ta tốt nhưng cái học phí không như thế.
Cho nên ai cũng đổ xô vào.
Thế nhưng mà bây giờ thì lại cái trường chuyên ấy cũng thu học phí thấp mà trường chất lượng cao đó.
Nhưng thu phí cao thì tôi thấy cũng cực kỳ băn khoăn.
Vấn đề ở chỗ là không phải là mức trần.
Mà vấn đề ở chỗ là kiến tạo một cái trường chất lượng cao như thế nào cho tương xứng với cái mức trần học phí đó.
Đấy mới là vấn đề.
Mà kiến tạo ở đây theo tôi thì cơ sở vật chất không khó.
Bỏ tiền ra là có ngay.
Đầu tư là có ngay.
Nhưng hai cái khó nhất là cái chất lượng của đội ngũ.
Tôi nghĩ rằng là nếu với cái mức học phí mà tăng lên nhiều như vậy.
Thì những cái gia đình mà có con em đang học ở trường công lập.
Mà cũng mong muốn học một ngôi trường chất lượng cao.
Thì phụ huynh thì chắc chắn là sẽ phải tìm hiểu xem là nhà trường sẽ đưa ra những cái hoạt động nào.
Những cái hoạt động về văn hóa cũng như là về ngoại khóa.
Để phù hợp với cái mức đóng học phí đó.
Nếu mà phụ huynh có thể chấp nhận.
Và thấy rằng là xứng đáng với những cái tiền họ đóng.
Thì có thể là họ sẽ tiếp tục cho con họ theo.
Để việc thay đổi này đạt được hiệu quả như mong muốn.
Thì chúng ta cần phải có những giải pháp cụ thể như thế nào?
Giải pháp ở đây thì phải là một hệ thống giải pháp đồng bộ.
Thứ nhất là về mặt chủ trương chính sách thì chúng ta đã có rồi.
Tuy nhiên là từ chủ trương chính sách mà xuống tới các trường.
Thì là một điều rất là khó khăn.
Tôi xin kể một cái câu chuyện.
Là kinh nghiệm của các nước trên thế giới.
Ví dụ như là tại Mỹ.
Thì người ta có những cái mô hình trường tự chủ hoàn toàn.
Nhất là hiệu trưởng được quyền quyết định toàn bộ những vấn đề liên quan đến trường mình.
Dựa trên một cái chương trình khung của bang thôi.
Còn lại là họ phải tự làm hết mọi thứ.
Và như vậy thì cái vai trò của hiệu trưởng gần như là một bộ giáo dục thu nhỏ.
Và khi mà hiệu trưởng được quyền tự quyết như vậy.
Họ tôn trọng cái sáng tạo của giáo viên.
Khích lệ cái vai trò của giáo viên.
Giúp cho giáo viên thực sự được sống bằng nghề của mình.
Thứ hai, chúng ta cần phải thay đổi.
Đó là nâng cao cái vai trò của giáo viên trong trường học.
Ở đây thì vai trò của giáo viên phải là người sáng tạo thực sự.
Họ không phải là một người thợ giận.
Tiếp theo là yếu tố về chất lượng đào tạo.
Thì chất lượng đào tạo ở đây thì bên cạnh những cái chất lượng đào tạo liên quan đến các môn bắt buộc của nhà trường.
Thì có hai cái đang rất là yếu và thiếu ở tất cả các hệ thống trường công.
Đấy là kỹ năng sống.
Thì hiện tại tiếng Anh thì có rất nhiều đơn vị họ đang dạy ở trong các trường công rồi.
Nhưng chất lượng thực sự là bị thả nổi.
Và không có một cái đơn vị để kiểm định cái chất lượng giảng dạy của cái trường đó.
Một cái yếu tố nữa đấy là về kỹ năng sống.
Thì tôi thấy rằng là cần phải liên kết với các viện nghiên cứu.
Các đơn vị đào tạo chuyên nghiệp.
Để họ có thể cung cấp các cái chuyên gia độc lập.
Dạy các cái chuyên đề kỹ năng sống đó cho các trường chất lượng cao.
Thì tôi nghĩ rằng là có thể đảm bảo được cái bài toán về.
Xây dựng cái mô hình chất lượng cao về lâu dài.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Thưa quý vị và các bạn.
Mô hình chất lượng cao đáp ứng nhu cầu giáo dục đa dạng của xã hội.
Kết hợp hài hòa cùng nguồn lực đầu tư của nhà nước.
Và nguồn vốn xã hội hóa.
Là một mô hình cần được nhân rộng.
Tuy nhiên, việc triển khai mô hình đào tạo chất lượng cao tại các trường công lập.
Và ngoài công lập cũng phải gắn liền với hoàn cảnh thực tiễn của đất nước.
Của từng vùng miền.
Và của chính các hộ gia đình.
Bên cạnh việc tăng mạnh học phí tại các trường chất lượng cao.
Thì cũng phải chú ý đến chất lượng đào tạo.
Giúp học sinh được thụ hưởng một nền giáo dục chất lượng cao đúng nghĩa.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.